Tiếp tục thông tin về vụ bắt giữ hơn 1,1 tấn ma túy tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa ra quyết định khởi tố hai công dân quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc và một người Việt Nam.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, Công an Hà Tĩnh và Nghệ An để tiếp tục mở rộng điều tra.
Trước đó vào trưa ngày 12 tháng 4, lực lượng công an thành phố đã phát hiện 3 xe ô tô có dấu hiệu nghi vấn trên địa bàn quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Nên đã tiến hành kiểm tra, khám xét xe tải biển số 51C.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe cất giấu 60 loa kéo tay, bên trong chứa 606 kg ma túy loại methamphetamine.
Cơ quan công an đã bắt giữ khẩn cấp Ye Ching Wei, sinh năm 1986, và Chiang Wei Ching, sinh năm 1988, đều quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc.
Tiếp tục mở rộng điều tra, cơ quan công an tiếp tục bắt giữ đối tượng Bùi Nguyễn Huy Vũ, sinh năm 1981, ngụ tại tp hcm.
Khi nhận vận chuyển gần 53 kg ma túy tổng hợp tại nhà theo chỉ đạo của một đối tượng cư trú tại Lào.
Khám xét kho chứa hàng của công ty vận chuyển Ngọc Vân tiếp nhận hàng từ Thái Lan, công an tiếp tục thu giữ 38 loa thùng.
Bên trong giấu các túi ni lông dạng túi trà chứa tinh thể là ma túy ở thể rắn, có tổng khối lượng là gần 452 kg.
Tổng cộng công an thành phố đã thu giữ được hơn 1,1 tấn ma túy các loại trong đường dây này, bắt và khởi tố hai công dân Đài Loan và Bùi Nguyễn Huy Vũ.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục mở rộng điều tra.